Trưa ngày 28 tháng 1, tàu cứu nạn SR 2701 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 4.
Đã cập cảng Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đưa một hành khách mang quốc tịch Mỹ gặp nạn trên biển và đất liền điều trị.
Theo đó, vào lúc 7 giờ sáng ngày 28 tháng 1, trung tâm nhận được thông tin tàu Seabourn Ovation quốc tịch Bahamas.
Đang ở vùng biển cách Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa khoảng 78 hải lý về hướng Bắc.
Trên tàu có một hành khách bị tắc ruột cấp tính.
Hành khách gặp nạn tên là Haddock Richard Ray, sinh năm 1941, quốc tịch Mỹ.
Theo nhận định của tổ y tế trên tàu, hành khách có dấu hiệu bị viêm phúc mạc cục bộ, bụng trướng to, không cử động được.
Hành khách nôn mửa liên tục rất nguy hiểm đến tính mạng.
Do tình hình sức khỏe của hành khách chuyển biến xấu, có thể dẫn đến tử vong.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã điều động phương tiện chuyên dụng tìm kiếm cứu nạn lên đường.
Hướng đến nơi tàu bị nạn.
Khoảng 12 h 10 phút ngày 28 tháng 1, tàu cứu nạn đã đưa hành khách bị bệnh vào bờ an toàn.
Và hiện đang được điều trị tại một bệnh viện ở thành phố Nha Trang.